Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại địa chỉ nói trên, lực lượng công an phát hiện thu giữ thêm 45 bánh heroin đối tượng cất giấu trên trần nhà.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ là hơn 16,5 kg.
Chi khai nhận đã mua số ma túy trên với giá là gần 9 tỷ đồng với mục đích bán cho các đối tượng trên địa bàn tỉnh để kiếm lời.
Chi đã có một tiền án về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn tại Lâm Đồng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Công an huyện Lâm Hà, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Tiến hành tổ chức thực nghiệm hiện trường vụ án hủy hoại trên 10 hecta rừng thông ba lá, khoảng 3.500 cây thông 20 tuổi.
Tại tiểu khu 292, xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà của tỉnh Lâm Đồng.
Ba đối tượng đã bị khởi tố bắt giam, bị dẫn giải đến hiện trường để thực nghiệm lại hành vi chúng đã xâm nhập, khoan lỗ, bơm thuốc sâu đầu độc rừng thông. Lên khẩn trương em.
Các đối tượng gồm Ngô Văn Diệm, Nguyễn Văn Lợi và Dương Văn Hồng cùng chú huyện Lâm Hà.
Theo cơ quan điều tra, Diệm là đối tượng được kẻ chủ mưu thuê phá rừng, có giao tiền thỏa thuận ăn chia.
Sau đó Diệm đứng ra thuê lại các đối tượng khác để đi phá rừng, trong đó có Hồng, Lợi và một số đối tượng khác hiện đang bỏ trốn và bị công an truy xét.
Kẻ chủ mưu của vụ phá rừng này được xác định là Bạch Đình Kế, sinh năm 1982, trú ở xã Tân Thanh, Lâm Hà, hiện đang bỏ trốn.
Đây là vụ phá rừng thông quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại huyện Lâm Hà của tỉnh Lâm Đồng.
Trong một thời gian dài, các đối tượng đã hủy hoại rừng thông tại tiểu khu 292, lâm phần thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, gây thiệt hại 10 ha, khối lượng 239 mét khối gỗ.
Trên địa bàn huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang vừa xảy ra một vụ lở đá nghiêm trọng khiến hai người bị thương.
Vào khoảng gần 4 giờ chiều qua, chiếc xe máy chở hai người di chuyển trên quốc lộ 4C.
Khi tới đèo Mã Pí Lèng thì bất ngờ một khối đất đá ở trên lở xuống.
Sự việc khiến cả hai người trên xe máy bị trọng thương.
Một người gãy chân, người còn lại bị thương nặng ở tay.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường xử lý vụ việc.
Đồng thời đưa các nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Mèo Vạc.
Đèo Mã Pí Lèng là khu vực giáp ranh giữa hai xã là Tà Lùng và xã Pà Vi.
Gần như năm nào thì cũng xảy ra lở đất đá, đặc biệt là khi trời mưa, rất nguy hiểm cho người và phương tiện đi qua đây.
Vì vậy khi vào mùa mưa thì người dân cần hết sức lưu ý khi lưu thông qua con đường này.
Thưa quý vị, cứ vào mỗi dịp hè thì tình trạng đuối nước trẻ em lại trở nên nhức nhối.
Khi liên tiếp xảy ra rất nhiều trường hợp đuối nước thương tâm tại nhiều địa phương.
Và điều này thực sự là một nỗi ám ảnh và day dứt của các bậc phụ huynh có con em mình bị tử vong.
Là nỗi lo đối với bất cứ ai khi chưa trang bị cho con em mình những kỹ năng về phòng chống tai nạn do đuối nước.
Vâng, tôi xin phép được cung cấp một con số rất đáng chú ý ở đây.
Đó là theo thống kê thì trung bình mỗi năm có trên 2.800 trẻ em bị tử vong do đuối nước.
Đây là con số cao nhất trong khu vực Đông Nam Á và cao gấp tới 8 lần so với các nước có thu nhập cao.
Tỷ lệ này so với giai đoạn từ năm 2001 đến năm 2010 đã giảm đi một nửa.
Và trên thực tế thì từ nhiều năm nay, Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em và các địa phương.
Đã rất tích cực trong việc thực hiện phòng chống tai nạn thương tích ở trẻ em.
Sau đây sẽ là phản ánh tại tỉnh Bình Định, một trong những địa phương đang tích cực đẩy mạnh.
Các giải pháp thiết thực nhằm chủ động phòng ngừa tai nạn đuối nước, nhất là khi dịp hè đã bắt đầu.
Đây là một trong những hộ.
Hồ bơi được hình thành theo chủ trương của tỉnh Bình Định về xã hội hóa đầu tư cơ sở vật chất thể dục thể thao.
Được Sở Văn hóa và Thể thao Bình Định kiểm tra, cấp phép đủ điều kiện hoạt động.
Trong những ngày đầu hè nóng nực như thế này, hồ bơi càng phát huy tác dụng.
Vừa là nơi triển khai các chương trình dạy bơi nhằm phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Vừa đáp ứng nhu cầu bơi lội, rèn luyện sức khỏe của thanh thiếu niên trong vùng.
Học bơi là nó phát triển chiều cao và nó tăng thể lực. Cái hồ bơi này mở ra thì em thấy nó rất thuận lợi.
Theo số liệu của các ngành chức năng.
Trung bình mỗi năm tại tỉnh Bình Định xảy ra gần 20 vụ đuối nước.
Cướp đi tính mạng của hàng chục trẻ em.
Mới đây nhất ngày 17 tháng 3 năm 2000.
Một vụ đuối nước thương tâm xảy ra tại xã Cát Trinh, huyện Phù Cát.
Đã khiến ba trẻ em tử vong.
Trong đó có hai anh em ruột.
Mặc dù các ngành hữu quan đã triển khai.
Nhiều biện pháp nhằm giảm nguy cơ gây tai nạn đuối nước ở trẻ em.
Song đáng tiếc là những vụ việc như thế này vẫn liên tục xảy ra.
Nhất là ở vùng nông thôn.
Việc phòng ngừa là hết sức cấp thiết.
Nhất là vai trò của chính quyền cấp cơ sở.
Trong thời gian tới.
Ủy ban nhân xã sẽ tiếp tục rà soát lại toàn bộ những cái khu vực.
Dễ xảy ra cái tai nạn đuối nước đối với trẻ em.
Lắp đặt những cái rào chắn.
Và những cái biển cảnh báo.
Nguy hiểm để cho người dân và trẻ em có cái ý thức phòng tránh.
Bên cạnh việc chủ động ngăn ngừa của chính quyền cơ sở.
Việc tăng cường công tác dạy bơi.
Và các kỹ năng an toàn dưới nước cho trẻ em là yêu cầu cấp thiết.
Tỉnh Bình Định khuyến khích các tổ chức cá nhân đầu tư các hồ cố định và di động.
Để dạy bơi tại các xã hoặc trường học ở những nơi có nguy cơ đuối nước cao.
Góp phần vào công tác phòng chống đuối nước trẻ em.
Hiện nay thì ngoại khóa đã có.
Nhưng mà phải bàn tính vấn đề là đưa cái môn bơi vào nội khóa.
Nội khóa mới là chính, buộc là các cháu phải học cái môn bơi này.
Để trước hết là phải tự cứu bản thân.
Thứ hai là có một cái sự rèn luyện thân thể.
Tỉnh Bình Định đề ra mục tiêu đến năm 2020 sẽ giảm 6% số trẻ em bị tử vong do đuối nước.
So với năm 2015. Mục tiêu đó có đạt được hay không? Trẻ em có an toàn hơn không?
Chính là nhờ sự chung tay của cả cộng đồng trong phòng chống đuối nước trẻ em thời gian tới, nhất là khi hè đã đến.
Là dự án nghệ thuật quy mô lớn và dài hơi nhất lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Quy tụ hơn 200 diễn viên, nghệ sĩ quốc tế tham gia biểu diễn.
Chương trình nghệ thuật Vũ hội Ánh Dương đã chính thức được ra mắt khán giả vào sáng ngày hôm qua.
Tại khu du lịch trên đỉnh núi Bà Nà, thành phố Đà Nẵng.
Và đây là sự kiện đồng hành mở màn ấn tượng cho lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2022.
Vũ hội Ánh Dương là câu chuyện siêu thực về một miền đất ánh sáng.
Được kể bằng ngôn ngữ.
Của vũ đạo, âm nhạc, thời trang và các loại hình nghệ thuật đặc sắc như nhào lộn, ảo thuật, tung hứng, cà kheo.
Vũ hội Ánh Dương góp lời giải cho bài toán du lịch Đà Nẵng về việc gia tăng sản phẩm du lịch giải trí để kéo dài thời gian lưu trú của du khách.
Chia sẻ dữ liệu phục vụ công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, giúp kiểm soát giấy phép lái xe, phục vụ công tác cấp đổi giấy phép lái xe.
Hiện tại lực lượng cảnh sát giao thông tại các địa phương đã nhập vào hệ thống gần 3.000 trường hợp giấy phép lái xe bị tước, tạm giữ, gần 300 xe vi phạm được ghi nhận qua hệ thống giám sát.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Petro cho biết, từ ngày hôm nay, giá bán ga Sài Gòn Petro sẽ giảm 33.000 đồng một bình 12 kg.
Theo đó thì giá bán lẻ tối đa đến người tiêu dùng là 325.000 đồng một bình 12 kg.
Tương tự, các công ty ga Pacific Petro, Citygas, EFF Gas cũng giảm 33.000 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ đến người tiêu dùng không vượt quá 322.000 đồng một bình 12 kg.
Trong khi đó, Petrolimex ga Sài Gòn cũng giảm 33.000 đồng một bình 12 kg.
Theo đó, giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh là 325.500 đồng một bình 12 kg.
Đây là tháng đầu tiên giá gas điều chỉnh giảm mạnh tại các điểm bán lẻ sau 5 tháng liên tiếp leo thang trong năm 2019 với tổng mức tăng là 42.000 đồng một bình.
Nguyên nhân giá ga tháng 6 giảm mạnh được cho là do nhà cung cấp thế giới công bố giá nhiên liệu 422,5 đô la Mỹ một tấn, giảm 105 đô la Mỹ mỗi tấn so với tháng trước.
Hôm nay là ngày 1 tháng 6, nhiều chính sách nổi bật sẽ có hiệu lực trong tháng 6 này liên quan đến giao thông vận tải.
Đến giáo dục và y tế. Người dân cần theo dõi để nắm bắt được những quy định mới này.
Loại thuốc, hoạt chất sản xuất trong nước đáp ứng yêu cầu điều trị.
Thông tư số 03/2019 của Bộ Y tế với danh mục ban hành 640 loại thuốc, hoạt chất sản xuất trong nước đáp ứng yêu cầu về điều trị, giá thuốc và khả năng cung cấp.
Các loại thuốc thuộc danh mục này phải đảm bảo được ba tiêu chí.
Sản xuất tại các cơ sở sản xuất trong nước đã được cấp giấy đăng ký lưu hành, có giá cả hợp lý.
Với thuốc nhập khẩu có tiêu chí kỹ thuật tương đương, có khả năng cung cấp cho các cơ sở điều trị trên cả nước.
Chính sách này có hiệu lực từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 6 năm 2019.
Giảm số lượng cán bộ công chức cấp xã.
Theo Nghị định số 34/2019 của Chính phủ sửa đổi bổ sung quy định về cán bộ công chức cấp xã.
Và người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã, thôn, tổ dân phố, quy định về số lượng cán bộ công chức cấp xã được giảm xuống.
Theo đó, đối với loại 1, tối đa 23 người.
Trước đây là 25 người.
Loại 2 tối đa 21 người.
Trước đây là 23 người.
Loại 3 tối đa 19 người.
Trước đây là 21 người.
Đối với xã thị trấn bố trí trưởng công an xã là công an chính quy.
Thì số lượng cán bộ công chức nêu trên giảm một người.
Số lượng cán bộ công chức cấp xã bao gồm cả cán bộ công chức được luân chuyển, điều động, biệt phái về cấp xã.
Chính sách có hiệu lực từ ngày 25 tháng 6 năm.
2019.
Nghị định 35/2019 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lâm nghiệp có hiệu lực từ ngày 10 tháng 6 năm 2019.
Theo đó, mức phạt đối với hành vi khai thác trái phép môi trường rừng và thực hiện các dịch vụ kinh doanh trái phép trong rừng.
Phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 5 triệu đồng với hành vi tổ chức du lịch tham quan trong rừng mà không được phép của chủ rừng.
Phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng thuộc trường hợp.
Tổ chức các dịch vụ kinh doanh trong rừng mà không được phép của chủ rừng.
Tổ chức nghỉ dưỡng giải trí trong phân khu bảo vệ nghiêm ngặt của rừng đặc dụng.
Phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 25 triệu đồng với hành vi đầu tư hoạt động du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng, giải trí trong rừng đặc dụng, rừng phòng hộ thuộc trường hợp.
Không lập dự án kinh doanh du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng, giải trí.
Lập dự án kinh doanh du lịch sinh thái nghỉ dưỡng giải trí nhưng không phù hợp với đề án du lịch nghỉ dưỡng giải trí được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Vào các trường công lập chiếm 60%. Hà Nội là 85.000, tỷ lệ các trường công lập chiếm 62%. Như vậy có nghĩa cả nước sẽ có hàng chục nghìn học sinh trượt suất vào lớp 10 công lập, phải chuyển sang học tư thục, giáo dục thường xuyên hoặc học nghề. Với tính cạnh tranh cao đã gây ra không ít áp lực cho học sinh, phụ huynh, đặc biệt kỳ thi năm nay.

nhưng tại hà nội số môn tăng cấp đôi so với năm ngoái gồm các môn toán nghĩ văn ngoại ngữ và lịch sử

Mình sẽ vẽ trước cái hoa văn đó, xong rồi mình mới tô màu lên. Và mình còn có một cái loại bút viền nữa. Bút viền này thì nó để ngăn cho cái màu nó không bị chảy, đó là với những màu loãng. Còn màu của mình thì cũng không cần tới bút viền này, nhưng mà nó có cái độ nổi lên, nhìn nó rất là đẹp. Sau khi mình vẽ xong thì mình phải xịt thêm một cái lớp phủ để nó không bị bong tróc ra. Quyên cũng muốn là vẽ một bộ sưu tập 54 dân tộc Việt Nam. Tại bản thân Quyên cũng là người dân tộc Nùng, vì vậy nên cũng muốn vẽ về dân tộc mình nữa và một số dân tộc khác Quyên được tiếp xúc. Trong những cái chai này thì cái thông điệp Quyên muốn gửi tới là mọi người bớt sử dụng những cái sản phẩm bao bì là nhựa là rất tốt.
Và chuyển sang chai lọ thủy tinh thì nó sẽ đỡ hơn.
Nhưng mà đồng thời khi mình sử dụng chai lọ thủy tinh xong thì mình cũng nên tái sử dụng lại, đừng vứt ra ngoài môi trường. Sáng Phương Nam xin được tiếp tục với những thông tin văn hóa đáng chú ý. Trong đêm 31 tháng 5 tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam vừa khai mạc mùa thứ 10. Năm nay, liên hoan trình chiếu giới thiệu 25 phim tài liệu Việt Nam và quốc tế đến khán giả.